Qua Phạm Hoàng Long và nạn nhân cùng ba thanh niên khác đến ăn nhậu tại một quán trên đường Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Lúc này hai bên xảy ra cự cãi đánh nhau. Bị nạn nhân đánh, Long đã đập vỡ chai bia đâm bạn. Cú đâm trúng vào động mạch cổ khiến nạn nhân mất nhiều máu và tử vong trên đường đi cấp cứu. Ngày hôm nay, một người dân xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre đã tới công an xã Thừa Đức trình báo về việc nhặt được một bao đen giạt vào bờ biển khu vực cống bể nhỏ ấp Thừa Tiên, bên trong có 23 gói hình chữ nhật được đóng thành bánh. Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Đại, biên phòng tỉnh Bến Tre, công an tỉnh Bến Tre cùng các đơn vị liên quan đã tới tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ 23 gói ni lông nói trên. Qua test ma túy nhanh bằng máy phổ quang cho kết quả chất trong các gói ni lông là ma túy dạng cocaine có tổng trọng lượng gần 27 kg.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục phối hợp xác minh làm rõ.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an xã Xuân Hòa bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Do hai đối tượng Lê Văn Hải và Cao Thị Hiền cùng chú tại tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 120 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng cùng với một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 25 xe mô tô, 14 điện thoại di động.
Và các dụng cụ sử dụng cho việc đánh bạc.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã khởi tố 3 vụ án, khởi tố bắt tạm giam 38 bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Từ cuối tháng 12 năm ngoái cho đến tháng 2 năm nay, các thanh thiếu niên này thường xuyên tụ tập thành đoàn.
Xích mích gây gổ xô xát dẫn đến đánh nhau gây bất ổn về an ninh trật tự.
Một số đối tượng còn vô cớ chém người gây thương tích cho người đi đường.
Rạng sáng ngày hôm nay tại đê Hữu Cầu, khu Vạn Phúc, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh.
Xảy ra sự cố sụt lún bờ sông gây sạt lở 6 nhà ở của 5 hộ dân.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, chính quyền địa phương đã di tản nhiều hộ dân ở khu vực này.
Để đảm bảo an toàn và cắm biển cảnh báo ở các khu vực nguy hiểm.
Ngày hôm nay, người dân ở khu Vạn Phúc tiếp tục sơ tán, trong khi đó tình trạng sạt lở tại đây vẫn tiếp tục diễn ra.
Xuất hiện nhiều vết nứt mới trong chiều ngày hôm nay.